Chào buổi sáng quý vị khán giả.
Ngày hôm nay tiếp tục là một ngày rét đậm rét hại tại Bắc Bộ.
Băng giá sẽ xuất hiện ở các vùng núi cao.
Trời giá rét, nhiều gia đình sử dụng thêm các thiết bị sưởi ấm trong nhà.
Quý vị nên để cách xa những vật dụng dễ cháy và đảm bảo khoảng cách an toàn cho trẻ em và người già.
Vâng ạ, không chỉ ở miền Bắc mà không khí lạnh còn gây ra rét và mưa cho khu vực Trung Trung Bộ.
Trong đợt này, nhiệt độ ở khu vực này thì không quá 19 độ C.
Ngoài ra thì sóng lạnh cũng khuếch tán xuống Nam Bộ mang đến tiết trời se se lạnh vào đêm và sáng sớm.
Nhiệt độ thấp nhất toàn miền phổ biến ở 20 đến 24 độ C.